Trong ngày chính thức mở cửa lại hoạt động du lịch tại Ngọ Môn Đại Nội.
Ngành du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế đã đón đoàn khách gần 600 người đến tham quan quần thể di tích Cố đô Huế.
Du khách được trải nghiệm các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Tham quan những công trình kiến trúc triều Nguyễn và tìm hiểu về văn hóa lịch sử vùng đất cố đô Huế.
Thời gian tới, Sở Du lịch Thừa Thiên Huế tiếp tục liên kết với nhau để hình thành.
Cung cấp các chương trình, sản phẩm chọn gói hấp dẫn, giá cả yêu đãi.
Kết hợp với chính sách kích cầu và phát triển mạnh loại hình du lịch team building.
Chuyến bay nguyên chuyến đến Huế.